Công an huyện Lý Nhân, tỉnh Hà Nam vừa di lý đối tượng Ngô Đức Cường, chú ở xã Nhân Chính, huyện Lý Nhân ở tỉnh Đồng Nai về công an huyện theo quyết định truy nã của công an huyện Bình Lục, tỉnh Hà Nam về tội trộm cắp tài sản.
Trước đó vào tháng 3 năm 2018, Cường cùng một đối tượng rủ nhau đi trộm cắp dây điện, dạng dây thông tin ở khu vực chợ chủ thuộc địa phận huyện Bình Lục thì bị phát hiện.
Sau khi gây án, Cường bỏ trốn vào miền Nam sinh sống và đến ngày 6 tháng 6 năm 2022, bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an phát hiện và bắt được đối tượng Cường khi đang lẩn trốn tại khu vực xã An Bình, huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai.
Hiện công an huyện Lý Nhân đã bàn giao đối tượng cho công an huyện Bình Lục để xử lý theo thẩm quyền.
hiện công an huyện lý nhân đã bàn giao đối tượng cho công an huyện bình lục để xử lý theo thẩm quyền